Từ chiều tối nay trở đi thì thời tiết tại khu vực Bắc Bộ sẽ có biến đổi rõ rệt.
Ngày mai sẽ có mưa rào và rông trên toàn khu vực.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm nay thì trời chuyển rét.
Nhiệt độ cao nhất cho ngày mai tại khu vực phía Đông Bắc Bộ là 18 hai mươi một độ.
Sao đến ngày mùng 2 thì mưa giảm nhanh, nhiệt độ giảm nhẹ, duy trì trời rét.
Sang đến ngày mùng 3, nhiệt độ sẽ tăng lên khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Thì trời sẽ có nắng ấm.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ bắt đầu có mưa rông từ đêm nay.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày mai cao nhất ở mức là từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
2 ngày sau đó mưa sẽ giảm nhưng trời vẫn ở ngưỡng rét.
Với nhiệt độ cao nhất hầu như đều không vượt quá mức là 25 độ.
Từ nay đến ngày hai tháng 4.
Ở hầu khắp các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Sang đến ngày mùng 3 thì mưa sẽ giảm nhanh, trời trở lạnh.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm tiếp từ 1 cho đến 2 độ ở 2 ngày sau đó.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng sẽ có mưa rông ở diện rộng trong 2 ngày tới.
Sau đó thì sẽ giảm, nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ cao nhất hầu như là không vượt quá mức là 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ nay đến ngày hai tháng 4.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi xảy ra mưa rất to và rải rác có rông.
Sang đến ngày mùng 3 thì mưa giảm nhanh xuống vài nơi.
Nhiệt độ cả 3 ngày tới đều không cao khi ở dưới mức là 30 độ.
Khu vực Nam Bộ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Từ nay cho đến ngày mùng 2 thì cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa và mưa to.
Đến ngày mùng 3, khu vực này sẽ giảm mưa.
Nhiệt độ 3 ngày tới đều không vượt quá mức là 33 độ.